Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, nhiều địa phương phía Bắc đã ghi nhận những thiệt hại về nhà cửa, hoa màu.
Nhiều tuyến giao thông đã bị sạt lở ách tắc.
Quảng Ninh là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nhiều nhất, đặc biệt tại huyện Tiên Yên.
Đến chiều 26 tháng 8, vẫn còn hàng trăm hộ dân ở đây bị cô lập.
Lực lượng chức năng đã hỗ trợ di rời toàn bộ 600 hộ bị ngập đến nơi khô ráo an toàn.
Toàn huyện có trên 400 hectare lúa, cây lâm nghiệp và một số diện tích nuôi trồng thủy sản bị ngập úng.
Địa phương đang khắc phục hai điểm sạt lở và nối lại giao thông một số tuyến đường bị chia cắt.
Bão số 3 cũng đã gây mưa.
Vừa, mưa to, có nơi mưa rất to tại tỉnh Phú Thọ.
Lượng mưa có điểm lên tới hơn 150 mm.
Tại một số huyện vùng núi như Tân Sơn, Thanh Sơn, nước từ thượng nguồn đổ về gây lũ ống, lũ quét.
Các tràn nước chảy xiết, có nơi ngập trên 1 mét.
Sạt trượt bờ ngòi, sạt lở đất và đường bê tông dân sinh tại một số địa phương, nhiều vị trí mặt đường hư hỏng.
Còn tại Sơn La, mưa do hoàn lưu bão kết hợp với lũ từ đầu nguồn dồn về đã cuốn toàn bộ cống thoát nước Bản Hốc, xã Nậm Păm. Tuyến đường Nậm Păm đi Ngọc Chiến, Mường La bị chia cắt hai đầu.
Chính quyền địa phương đã cử người ứng trực tại khu vực này, đồng thời cắm biển, căng dây, cấm người dân đi qua khu vực này.
Tuy mưa đã ngớt nhưng lượng nước trên các sông suối nhỏ đang đổ về chảy xiết, nguy cơ sạt.